Đến hơn 16 giờ ngày hôm qua, tức ngày 7 tháng 1, hơn 24 giờ sau khi người dân phát hiện nghi phạm.
Giống đối tượng giết người cướp của ở huyện Hóc Môn, thành phố Hồ Chí Minh đang lẩn trốn tại huyện Bến Lức, tỉnh Long An.
Lực lượng công an vẫn đang tiếp tục truy tìm hung thủ giết chết nữ nhân viên quán cà phê.
Theo đó, hàng trăm cảnh sát của Công an thành phố Hồ Chí Minh và Công an tỉnh Long An đang chốt chặn.
Bao vây khu vực đất bưng, cây cối rậm rạp ở ấp 7 xã Lương Hòa, huyện Bến Lức, tỉnh Long An để truy bắt nghi phạm.
Khu vực nghi phạm bỏ xe lẩn trốn là toàn bộ khu vực tiếp giáp ấp 7, ấp 8, xã Lương Hòa, từ cầu Rạch Nổ qua Gia Miệng.
Đi sâu vào bên trong cánh đồng trồng chanh, đi lại rất khó khăn.
Nơi đây kênh rạch chằng chịt, chỉ có thể đi bộ, không thể sử dụng xe máy.
Trước đó vào chiều ngày 6 tháng 1, người dân phát hiện một người đội mũ kết màu đỏ, áo sơ mi đỏ, mặc quần ngắn.
Dừng xe máy vào tiệm ăn uống giải khát ven tuyến đường tỉnh 380 để mua nước.
Người này giống với nghi phạm cướp tài sản ở huyện Hóc Môn mà báo chí thông tin.
Nhận được thông tin, lực lượng công an đã tiến hành truy đuổi, chạy được một đoạn nghi phạm đã bỏ xe máy lại bên đường.
Và chạy xuống một khu đất rộng toàn cây cỏ dại mọc um tùm.